Các nhà đàm phán cấp cao của Ukraine đã đề nghị tổ chức các cuộc đàm phán đặc biệt với Nga ở Mariupol.
Mà không kèm theo điều kiện tiên quyết nào nhằm sơ tán quân đội và dân thường khỏi thành phố cảng này.
Theo phía Ukraine, đàm phán này có thể diễn ra theo định dạng 1-1 hoặc 2-2.
Tổng thống Ukraine Volodymyr Zelensky cũng bày tỏ sẵn sàng tiến hành mọi hình thức trao đổi tù nhân với Nga.
Để đưa người dân ra khỏi thành phố Mariupol.
Theo ông, hiện khoảng 120.000 người dân thường vẫn ở Mariupol.
Đây là thành phố cảng trọng yếu bên biển Azov ở miền nam Ukraine.
Vốn đã chứng kiến các cuộc giao tranh ác liệt nhất giữa Nga và Ukraine.
Trong khi đó, Ngoại trưởng Nga Sergei Lavrov tuyên bố kết quả của các cuộc đàm phán với Ukraine.
Phụ thuộc vào sự sẵn sàng của Kiev trong việc cân nhắc các yêu cầu chính đáng của Moscow.
Trước đó, người phát ngôn Điện Kremlin vào ngày 20 tháng 4 cho biết.
Dự thảo thỏa thuận hòa bình đã được Nga chuyển cho phía Ukraine với những điều khoản rõ ràng.
Và hiện nay quyết định.
Đang nằm ở phía Kiev.
Tuy nhiên, Tổng thống Ukraine khẳng định không nhận được bất kỳ dự thảo thỏa thuận nào.
Phác thảo những yêu cầu của Nga cho các cuộc đàm phán hòa bình.